Nằm bên dòng sông Hậu Phù Sa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp được biết đến là vương quốc quýt hồng.
Một loại quả đặc sản của vựa trái cây đồng bằng sông Cửu Long.
Quýt hồng Lai Vung còn có tên gọi dân gian là quýt tiêu son.
Loại quả này mỗi năm chỉ có một vụ và đặc biệt chín vào đúng dịp Tết.
Thứ quả này rất được người dân miền Tây yêu thích và bày biện trên bàn thờ tổ tiên trong những ngày đầu năm mới.
Những ngày giáp Tết này, ghé thăm các vườn quýt hồng ở huyện Lai Vung.
Chúng ta như lạc vào khu vườn cổ tích với những hàng cây trĩu quả rực rỡ.
Du khách tới đây không chỉ được tự tay mình hái những trái quýt vàng mà còn được trải nghiệm ngồi trên chiếc xuồng nhỏ.
Cứ thế len lỏi trôi đi giữa khu vườn trĩu quả, vừa khiến ta có cảm giác diệu kỳ.
Vừa khiến ta phải trầm trồ trước sự giàu có, trù phú mà thiên nhiên ban tặng cho mảnh đất và con người nơi đây. Đây là một cái thứ đặc sản của Lai Vung, thì nó có màu sắc rất là tươi, nó màu vàng thế này nè.
Thì đây là để dùng ngày Tết thì để chưng cúng ông bà trên bàn thờ, rồi làm quà biếu cho người thân.
Tuy nhiên, trong vụ quýt năm nay, người dân Lai Vung cũng đã chịu thiệt hại khá nặng nề khi khoảng hơn 200 hectare cây bị nhiễm bệnh chết.
Trước tình hình đó thì huyện kết hợp rất là nhiều với các cái viện nghiên cứu, rồi các cái trường đại học.
Rồi Sở Nông nghiệp, rồi Ủy ban nhân dân tỉnh, nhân dân thì cũng đã chỉ đạo các cái nhà khoa học đến để mà nghiên cứu tìm ra những cái giải pháp, xem lại những cái vườn mà bà con thành công, những cái vườn mà chết ít hoặc là chưa chết thì truyền đạt những.